Theo thống kê cho thấy, tỷ lệ đàn ông Việt Nam yếu sinh lý chiếm đến 15,7%, trong đó 20 đến 30% là xuất tinh sớm.
Hơn 30% đàn ông trên 30 tuổi bị rối loạn cương dương và tình trạng này xảy ra trên 50% với nam giới 40 đến 70.
Yếu sinh lý nam giới được hiểu là sự thiếu hụt hoặc suy giảm chức năng tình dục của phái nam.
Biểu hiện đặc trưng của yếu sinh lý nam là dương vật mất khả năng cương cứng hoặc chỉ có thể cương cứng trong thời gian ngắn.
Yếu sinh lý thường có nguy cơ xảy ra ở các nhóm đối tượng như nam giới thường xuyên thủ dâm.
Người trong độ tuổi trung niên từ 40 tuổi trở đi, người có hoạt động tình dục không lành mạnh.
Người có bệnh lý nền như tiểu đường, huyết áp cao, bệnh về tim mạch.
Người có lối sống không khoa học, lười vận động, thừa cân, béo phì, thường xuyên sử dụng rượu bia.
Hiện nay yếu sinh lý nam được chia thành các mức độ khác nhau như ở mức độ nhẹ.
Giai đoạn này biểu hiện yếu sinh lý vẫn chưa rõ ràng.
Phái nam vẫn có ham muốn tình dục cũng như khả năng tình dục bình thường.
Nhưng cơ thể sẽ cảm thấy mệt mỏi, kiệt sức hơn.
Ở mức độ vừa, giai đoạn này phái nam vẫn có khả năng tình dục bình thường.
Nhưng đã có một số biểu hiện cụ thể như dương vật khó cương hơn.
Quá trình kích thích mất nhiều thời gian hơn.
Ở mức độ nặng, đây là giai đoạn đáng báo động bởi tình trạng yếu sinh lý.
Khiến ham muốn tình dục suy giảm và khả năng có con cũng giảm theo.
Nam giới gần như mất hẳn cảm giác ham muốn và dương vật không thể cương cứng.
Do đó người bệnh cần đến gặp bác sĩ để có biện pháp điều trị kịp thời.
Một số dấu hiệu điển hình của yếu sinh lý như suy giảm ham muốn tình dục.
Ở cả nam và nữ giới khi bị yếu sinh lý đều có biểu hiện suy giảm ham muốn tình dục.
Nhưng ở nam giới biểu hiện rõ ràng hơn.
Với nam giới, đặc biệt là nam giới sau 40 tuổi.
Hàm lượng testosterone suy giảm gây ra sự rối loạn chức năng tình dục.
Đối với vấn đề tình dục, họ thường né tránh.
Cảm thấy không có hứng thú hoặc chỉ thực hiện một cách qua loa.
Biểu hiện này xuất hiện phổ biến ở đối tượng nam giới yếu sinh lý.
Nếu ở nam giới bình thường, dương vật sẽ có phản ứng khi gặp kích thích.
Nhưng với nam giới yếu sinh lý thì dương vật sẽ khó cương cứng và cương cứng không theo mong muốn.
Lý giải cho hiện tượng này, các chuyên gia sinh lý cho biết.
Khi lượng testosterone giảm thì lượng máu tuần hoàn đến các thể hang dương vật giảm.
Từ đó ảnh hưởng đến khả năng cương cứng của dương vật.
Biểu hiện yếu sinh lý gây xuất tinh sớm.
Đây là dấu hiệu điển hình xảy ra ở nam giới yếu sinh lý.
Khi đó, thời gian giao hợp giữa dương vật và âm đạo chỉ duy trì trong khoảng từ 2 đến 5 phút.
Ngoài ra, người bệnh có thể xuất hiện thêm các triệu chứng khác như không thể xuất tinh.
Khó xuất tinh hoặc xuất tinh ngược dòng.
Xuất tinh sớm ảnh hưởng đến chất lượng quan hệ tình dục của các cặp đôi.
Biểu hiện yếu sinh lý gây dương vật đau khi quan hệ.
Dương vật khi chưa đủ độ cứng vẫn thực hiện giao hợp sẽ dẫn đến các cơn đau khi va chạm với âm đạo.
Trường hợp khác có thể dẫn đến đau dương vật là thường xuyên thủ dâm.
Triệu chứng yếu sinh lý gây tinh trùng yếu.
Nam giới yếu sinh lý sẽ dẫn đến việc suy giảm số lượng và chất lượng tinh trùng.
Điều này gây ra những ảnh hưởng tiêu cực đến vấn đề sinh sản.
Bởi vậy, nam giới cần chú ý tuyệt đối không bỏ qua các dấu hiệu này.
Hiện nay nhiều quý ông lạm dụng thuốc cường dương cấp tốc như một thần dược giúp hưng phấn và cương cứng tức thời mà không biết rằng.
Ẩn sau đó là cả một hệ lụy tác dụng phụ như chóng mặt, bốc hỏa, giảm thị lực.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Trần Thành, Phó trưởng khoa Tiết niệu, Nam học, Bệnh viện 198 để hiểu rõ về vấn đề này. Có thể nói thì ở nam giới hiện nay thì các căn bệnh về yếu sinh lý ngày càng có tính phổ biến và có tính trẻ hóa. Dựa vào những tâm lý lo lắng và tế nhị của căn bệnh này thì nhiều nam giới đã ngại đi khám bệnh và tự tìm kiếm những cái thông tin về điều trị trên các thông tin về internet, từ báo, đài đến những cái công cụ Google trên Facebook.
Thì dựa vào những cái nhu cầu của nam giới hiện nay thì có rất là nhiều những cái hãng thuốc đã có những cái chạy những cái chương trình quảng cáo và đánh vào đúng cái nhu cầu, đánh vào đúng cái sở thích của các bạn nam giới để nhằm truyền thông những cái loại thuốc mà tăng cường sinh lý một cách thần tốc.
Tuy nhiên, những cái thuốc này thì đây là những cái thuốc không có trong danh mục điều trị được cho phép của Bộ Y tế.
Và những cái thuốc này nếu như có thể nó là những cái thuốc không rõ nguồn gốc, có thể là những cái thuốc kích thích về thần kinh, kích thích về sinh lý.
Và kích thước.
Về khả năng cương cứng của người nam giới một cách nhanh chóng thì nó có rất dễ gây hại đến sức khỏe của người nam giới.
Và những cái thuốc này thì nó chỉ có tác dụng là hỗ trợ và tăng cường và cải thiện một phần nào đó thôi.
Còn nó sẽ có tác dụng với những cái nam giới mà bị cái tình trạng yếu sinh lý do nguyên nhân tâm lý này hoặc có quá lo lắng thôi.
Còn với những cái bệnh yếu sinh lý mức độ vừa, mức độ nặng thì những cái thuốc này không có tác dụng điều trị đối với những cái bệnh nhân nam giới bị tình trạng yếu sinh lý.
Thường thì những cái thuốc này sẽ có những cái thành phần và những cái cấu trúc thuốc để mà kích thích các hệ thống về như giãn cái cơ trơn của cái vật hang của người nam giới.
Như chúng ta đã biết thì cái cơ quan sinh dục người nam giới nó là dương vật thì có cấu trúc gồm có hai vật hang và một hộp xốp.
Bình thường thì dương vật xỉu thì vật hang và vật xốp sẽ không chứa hồ máu.
Vật hang là gồm có hai thể chứa hồ máu và xốp là cái đường niệu đạo của cơ thể.
Và khi có những cái kích thích về tình dục thì cái vật hang sẽ cương cứng lên.
Và nguyên nhân do cương cứng đó là do cái dòng máu từ tĩnh mạch vật hang tràn vào.
Và dựa vào những cái tác dụng đó thì những cái thuốc cường dương này nó đánh vào những cái tác dụng như là giãn cơ trơn thể hang.
Tăng tưới máu dương vật và tăng kích thích, tăng hưng phấn của hệ thần kinh cũng như tăng hưng phấn thần kinh kích thích tại chỗ.
Và chính những cái tác động rất là nhanh chóng này đó nó làm cho nam giới thỏa mãn cái nhu cầu tình dục nhất thời của họ.
Làm cho dương vật có thể cương cứng, làm cho cái thời gian xuất tinh có thể kéo dài ra.
Và đây chính là những cái bản chất mà những cái thuốc này mang lại khi những người nam giới có nhu cầu.
Cái việc mà lạm dụng những cái thuốc cường dương như thế này, kích dục như thế này thì gây ra rất nhiều hậu quả của người nam giới.
Thứ nhất đó là người nam giới sẽ bị nghiện và lạm dụng vào thuốc.
Có rất nhiều người nam giới bị ảo tưởng và muốn cho mình trở thành một cái người đàn ông thực sự mạnh mẽ.
Và như những cái gì mà người ta tưởng tượng và như những gì.
Mà họ xem và thấy được trong phim.
Và khi mà họ dựa vào những thuốc này thì tự nhiên thì cái sự cương cứng và cái thời gian xuất tinh họ tăng một cách đột biến.
Và chính vì họ quá nghĩ đến những cái kỷ niệm và khi mà dùng cái thuốc này có ấn tượng mạnh mẽ như vậy.
Nên là họ rất là dễ nhờn thuốc và lạm dụng vào thuốc.
Và rất nhiều những cái cuộc quan hệ tình dục mà nếu như người đàn ông không có cái thuốc này thì không thể tiến hành được.
Dẫn đến người đàn ông đã quan hệ là phải dùng thuốc và lúc nào phải mang thuốc đi theo.
Dẫn ra cuộc lệ thuộc.
Vào những cái thuốc cường dương này.
Bên cạnh đó, cái tác dụng gây nghiện thì những cái thuốc này đều có rất nhiều những cái tác dụng phụ của nó.
Tác dụng phụ, tác dụng đến thần kinh có thể gây ra những cơn đau đầu, chóng mặt, thậm chí những cái cơn co giật động kinh thoáng qua.
Rồi ảnh hưởng đến tim mạch, huyết áp.
Sẽ có những cơn tăng huyết áp một cách nhanh chóng.
Rồi mạch có thể nhanh, toàn thân có thể mệt mỏi và chóng mặt, đau đầu, mắt có thể đau tức và đỏ mắt.
Bên cạnh đó thì việc cái nghiện và lạm dụng thuốc này thì cái nhu cầu của nam giới như chúng ta đã biết thì ngày càng cao.
Và khi người ta quen rồi người ta nhờn thuốc.
Và khi mà dùng với liều cũ thì có thể mục đích họ không đạt được.
Và họ sẽ tự ý tăng liều.
Và khi tự ý tăng liều sẽ gây quá liều.
Và khi mà quá liều sẽ gây ra ngộ độc thuốc và gây rất là nhiều những cái nguy cơ về có hại cho cơ thể của người nam giới.
Bên cạnh một cái lưu ý chung đó là tất cả những cái thuốc điều trị nào hay những thuốc gì uống vào cơ thể người đều là con dao hai lưỡi.
Nó đều có những tác dụng chính và tác dụng phụ của nó.
Bên cạnh tác dụng chính là điều trị thì họ có những cái tác dụng phụ gây ra những cái rối loạn về chuyển hóa trong cơ thể.
Vậy thì những cái thuốc cường dương khi mà nó tấn công vào cái hệ thống mạch máu này, hệ thống thần kinh này, hệ thống giãn cái cơ trơn này.
Thì cái tác dụng phụ của nó lại còn nhiều hơn.
Thì cái tỷ lệ phụ của những cái bệnh nhân mà hay những bạn nam giới mà sử dụng thì nó tăng lên từ khoảng độ 10 đến 25%.
Những cái tác dụng hay gặp nhất đó là cái tác dụng về thần kinh.
Người nam giới sẽ bị kích thích, sẽ bị hưng phấn.
Người khó ngủ này, đầu óc lúc nào cũng căng thẳng và lúc nào cũng hưng phấn.
Bên cạnh đó là tác dụng về tim mạch.
Có những cái cơn mạch nhanh, thậm chí mạch nhanh kịch phát, hay có những cái cơn tăng huyết áp.
Rồi về thị giác thì bị mờ mắt này, đỏ mắt này, đau mắt, cảm giác tăng áp lực vùng mắt.
Rồi sẽ có những cái biểu hiện về cơ, về xương khớp, đó là đau mỏi cơ xương khớp, mỏi lưng.
Có rất nhiều bệnh nhân là sau khi uống quá liều thì đau mỏi cơ xương khớp toàn thân.
Phải đi cấp cứu và phải dùng những cái thuốc giảm đau non steroid để giảm đau.
Bên cạnh đó thì sẽ có những cái biểu hiện tiếp theo, đó là về những cái của cơ quan sinh dục.
Khi những cái mạch máu giãn quá lớn, quá lâu thì như người ta biết trên báo đài hay gặp rất nhiều trường hợp đó.
Ví dụ như những anh nam giới là dương vật cương cứng suốt 38, 48 tiếng mà không xìu.
Đây là tình trạng cương dương vật kéo dài.
Và khi mà người nam giới quá lạm dụng.
Quá tăng liều nó sẽ gây cái ảnh hưởng quá mức đến cơ quan sinh dục.
Và thậm chí nó sẽ làm nghẽn cái mạch máu.
Máu vào hang vật hang rồi mà không thể tiểu ra được.
Và tình trạng cương dương vật kéo dài đây là một cái cấp cứu nam khoa cần phải xử lý sớm.